Xã thì cũng đã lực lượng phòng cháy của xã cũng đã trực tiếp có mặt tại hiện trường và cũng báo cáo với lực lượng phòng cháy của huyện thì cũng đã có.